Vào lúc 19 h 30 phút ngày hôm nay, Bộ Y tế thông báo đã ghi nhận thêm 7 ca bệnh mắc COVID-19.
Trong đó có một bác sĩ Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam đến thời điểm này lên 141 ca.
Bệnh nhân số 135 là nữ, 27 tuổi, địa chỉ của bố mẹ đường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Nhập cảnh Việt Nam vào ngày 21 tháng 3 tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng trên chuyến bay số hiệu PG947, số ghế 16A.
Bệnh nhân 136 là nữ, 23 tuổi, địa chỉ ở Linh Đàm, Hoàng Mai, Hà Nội.
Bệnh nhân là du học sinh từ Mỹ nhập cảnh về Nội Bài vào ngày 16 tháng 3.
Bệnh nhân số 137 là nam, 36 tuổi, địa chỉ ở Yên Thành, Nghệ An, đi du lịch từ Đức trở về, nhập cảnh Nội Bài vào ngày 15 tháng 3.
Bệnh nhân số 138, nam, 23 tuổi, địa chỉ ở Láng Hạ, Đống Đa, Hà Nội, du học sinh từ Anh, nhập cảnh về Nội Bài vào ngày 21 tháng 3 trên chuyến bay VN
Bệnh nhân số 139 là nữ, 24 tuổi, địa chỉ Trần Khát Chân, Thanh Nhàn, Hai Bà Trưng, Hà Nội, là du học sinh tại Anh, có chồng là bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Nhập cảnh về Nội Bài vào ngày 21 tháng 3 trên chuyến bay VN.
Bệnh nhân số 140 là nam 21 tuổi, địa chỉ Đặng Thái Mai, Quảng An, Tây Hồ, Hà Nội, du học sinh từ Anh nhập cảnh về Nội Bài vào ngày 21 tháng 3 trên chuyến bay VN005.
Bệnh nhân số 141 là bác sĩ 29 tuổi, làm việc tại khoa cấp cứu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh.
Bác sĩ bị lây khi thao tác thiết lập máy thở cho bệnh nhân số 28.
Bác sĩ bị phơi nhiễm cùng ngày với một bác sĩ khác cùng làm việc tại khoa này, bệnh nhân số 110.
Hiện 7 bệnh nhân đang trong tình trạng sức khỏe ổn định.